Tại trụ sở Chính phủ, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng đã chủ trì cuộc họp tổ công tác triển khai dịch vụ chứng thực bản sao điện tử từ bản chính trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Theo báo cáo của Bộ Tư pháp, một năm có khoảng 102 triệu hồ sơ phải công chứng chứng thực. Do đó, nếu người dân làm thủ tục công chứng chứng thực theo phương pháp thủ công truyền thống sẽ gây lãng phí về tiền bạc, thời gian.
Tuy nhiên hiện nay, một số văn bản pháp lý liên quan như mẫu bản sao điện tử được chứng thực, các yêu cầu kỹ thuật đối với bản sao điện tử chưa được quy định.
Do vậy, việc kiểm tra tính chính xác toàn vẹn của bản sao điện tử hoàn toàn phụ thuộc vào việc kiểm tra tính nguyên vẹn và các thông tin của chữ ký số.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Mai Tiến Dũng đề nghị các cơ quan liên quan phối hợp để sớm cụ thể hóa quy trình thủ tục cho việc thực hiện xác thực điện tử.
Các cơ quan cần cố gắng để khai trương dịch vụ chứng thực bản sao điện tử.
Từ bản chính vào ngày 1 tháng 7 tới đây.